Nhận lời mời của Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Ấn Độ Mohammad Hamid Ansari.
Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Ấn Độ Sumitra Mahajan.
Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Saber Chowdhury.
Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Liên bang các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất Aman al-Qubaisi.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu.
Sẽ thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 12 năm 2015.
Và tham dự hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 12 năm 2015.